Ngày 31 tháng 8, Thành ủy Cần Thơ và lãnh đạo Công an thành phố, báo Cần Thơ và các chức sắc tôn giáo trên địa bàn.
Đã trao cho các học sinh nghèo hiếu học 100 phần học bổng, 50 xe đạp và 5.000 cuốn vở trị giá 30 triệu đồng.
Tại huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ. Đây là chương trình do Công an thành phố Cần Thơ và báo Cần Thơ phối hợp tổ chức.
Thời gian qua, mặc dù trong điều kiện ngân sách còn khó khăn, nhưng thành phố đã dành một phần lớn để đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Bảo đảm nhu cầu nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo. Đến nay, thành phố đã có gần 80% trường học đạt chuẩn quốc gia.
Nhiều trường học bảo đảm không gian học tập tốt, vui chơi, giải trí của học sinh. Các cấp, các ngành, đoàn thể, tổ chức, doanh nghiệp trong thành phố.
Đã đóng góp hỗ trợ học sinh đến trường, không để vì điều kiện kinh tế khó khăn mà không được đến trường.
Qua chương trình này, mong rằng các em học sinh vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn của thành phố Cần Thơ sẽ cố gắng học tập tốt.
Vươn lên trở thành con ngoan trò giỏi, góp phần xây dựng quê hương, đất nước ngày càng giàu đẹp.